Không cam chịu số phận khi mất đi khả năng đi lại, chàng thanh niên Hồ Đình Tài ở xã Quang Minh.
Huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương đã nỗ lực vươn lên và trở thành một doanh nhân thành đạt ở tuổi 30.
Sau trận ốm lúc 3 tuổi, tay chân anh Tài yếu dần, không còn khả năng đi lại.
Nhưng ý chí cũng như khát vọng vượt lên cứ lớn dần. Tài đã nhờ em gái dạy đọc, dạy viết.
Năm 16 tuổi, anh học nghề sửa chữa khóa, kính, rồi thêm nghề khắc bia mộ và sửa đồng hồ.
Năm 2004, anh Tài chọn đi sâu vào nghề làm biển quảng cáo. Mình yêu nghề, mình phấn đấu, mình mơ một cái gì đấy, thế nên là mình muốn có cái đấy để mình chinh phục. Thế nên cứ từ đó đi là mình cứ quen với công việc hàng ngày là cứ phải làm cái gì cũng phải phấn đấu.
Với cửa hàng chuyên về lĩnh vực biển quảng cáo, anh Tài tạo việc làm thường xuyên cho bốn lao động.
với mức lương thấp nhất 4 triệu đồng một người một tháng.
Và những lúc nhiều đơn hàng.
Số lao động lên gần 10 người.
Khách hàng của anh không chỉ trong địa bàn huyện, tỉnh.
Mà còn cả ở những tỉnh lân cận như Quảng Ninh, Bắc Ninh, Thái Bình.
Anh Tài đây là rất là vươn lên trong cuộc sống.
Thường là anh chịu mày mò học hỏi và chịu tìm tòi để phấn đấu vươn lên.
Là tự vượt lên chính mình là anh đã làm được, chính vì thế.
Nên là chúng tôi đưa vào cho hội người khuyết tật của huyện Gia Lộc.
Đấy là cái người khuyết tật là tiêu biểu.
Từ một cậu bé khuyết tật tưởng chừng cả đời phải sống dựa vào.
Giờ đây, Hồ Đình Tài đã là một ông chủ nhỏ, tự lo toan cho bản thân.
Và đóng góp lớn vào sự ổn định về kinh tế gia đình.
Và tạo việc làm cho nhiều lao động địa phương.
Được bạn bè trang lứa và nhiều người dân địa phương cảm phục và ghi nhận.